Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã thống nhất với Chính phủ tính toán khả năng có một kỳ họp bất thường lần thứ hai dự kiến vào đầu năm 2023 để xem xét quyết định một số vấn đề cấp thiết, đáp ứng ngay yêu cầu quản lý của nhà nước, đảm bảo được tính khả thi.
Trước đó, trong phiên họp buổi sáng, Chính phủ đề nghị Quốc hội xem xét cho ý kiến về ba dự án luật: Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an nhân dân. Cũng.
Trong phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất về chủ trương việc điều chỉnh kế hoạch vốn vay lại năm 2022 của các địa phương, xem xét việc phân bổ vốn đầu tư phát triển nguồn ngân sách trung ương giai đoạn 2021-2025 còn lại của ba chương trình mục tiêu quốc gia.

Chính phủ, tổ công tác đồng ý triển khai thí điểm cũng đã làm rõ về nhận thức của cán bộ công chức tại ba cấp, làm sao phục vụ người dân tiện lợi nhất, người dân hiểu được những tiện ích được hưởng và tiết kiệm được thời gian, không phải đến trực tiếp, độ chính xác phải cao.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chúng ta phải xác định những ngày đầu tiên triển khai thí điểm sẽ rất vất vả. Vì vậy, cán bộ các đơn vị phải túc trực từng giờ để giải đáp thắc mắc của cơ sở, của từng việc và cho người dân.
Các giải pháp phải thông minh, linh hoạt, tạo được hiệu quả cao, nhất là niềm tin của xã hội, niềm tin của người dân đối với các dịch vụ công trực tuyến, dịch vụ công liên thông.
Tổ trưởng tổ công tác của thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Nam chỉ đạo báo cáo kết quả thí điểm vào ngày thứ sáu hàng tuần về cơ quan thường trực để tập hợp chung.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các thành viên tổ công tác quan tâm, cử cán bộ phối hợp chặt chẽ với hai địa phương là Hà Nội và Hà Nam, kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện thí điểm.
Quan đến vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đồng Nai và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 đã ban hành cáo trạng truy tố 36 bị can về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.

Tế AIC. 2. Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, cùng bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Đỗ Văn Sơn, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Bốn. Nguyễn Thị Sen, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế và Môi trường.
Nguyễn Thị Tích, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mofa.
Ngô Thế Vinh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh trang thiết bị y nha khoa Việt Tiên.
Nguyễn Đăng Thuyết, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành An Hà Nội.
Đỗ Mỹ Hạnh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Cát Vân Sa, cùng bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cả 8 đối tượng đều đang bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an truy nã.
Chín nghi phạm đang đánh bạc.
Dưới hình thức tổ chức ghi cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền tại khu vực phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng thì bị lực lượng công an thành phố Đà Lạt ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện 4 tờ phơi ghi nội dung cá độ bóng đá, số tiền thể hiện là 18,1 triệu đồng.
Hai bộ máy tính bản, hai máy tính xách tay. Công an xác định bốn đối tượng Huỳnh Ngọc Quang, Lê Minh Hiếu, Phạm Hoàng Vũ và Hoàng Văn Sĩ giữ vai trò mấu chốt trong đường dây cá độ này.
Sau khi dữ liệu, các điều tra viên xác định từ ngày 8 tháng 11, Lê Minh Hiếu tham gia đánh bạc trực tuyến trên mạng tổng số 16.730 lần cược, số tiền cá độ lên tới 34 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hà Giang vừa triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc có quy mô liên tỉnh, tạm giữ 5 đối tượng trong đường dây này.
Đó là Phạm Duy Linh, chú tỉnh Vĩnh Phúc, Lê Anh Tuấn, Trần Công Trưởng, Vũ Đức Thành.
Và Đỗ Quốc Khánh cùng chú tại tỉnh Hà Giang.
Qua khám xét, lực lượng công an đã tạm giữ một xe ô tô, 15 điện thoại di động và nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng đã tổ chức hoạt động đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh từ đầu năm 2022 đến nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 33 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, bên cạnh công tác thường xuyên là.
An ninh trật tự, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh tấn công trấn áp các loại tội phạm trong thời gian diễn ra World Cup, đặc biệt là hành vi đánh bạc, cá độ.
Công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức tăng cường nắm tình hình, không để các loại tội phạm hoạt động trong mùa World Cup.
Mới đây, Công an tp Hcm phối hợp Bộ Công an triệt phá một nhóm đánh bạc lớn.
Cơ quan chức năng đã khám xét 8 địa điểm tại 6 quận huyện ở thành phố Hồ Chí Minh, tổng số tiền giao dịch để cá cược trong đường dây hơn 30.000 tỷ đồng.
Đây là vụ việc điển hình cho thấy lực lượng công an đang tăng cường đấu tranh với tội phạm đánh bạc cá độ trên không gian mạng.
Qua đó, Công an tp Hcm yêu cầu các đơn vị có kế hoạch cụ thể để ngăn chặn, đấu tranh và phòng ngừa.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm đánh bạc, trong đó có cá cược bóng đá.
Và cũng như cái việc phát sinh các cái hoạt động đòi nợ giữa các cái con bạc cá cược trong mùa World Cup.
Yêu cầu cụ thể đó là các đơn vị phải tập trung nguồn lực.
Từ các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố đến công an quận huyện, phường xã để tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với các băng nhóm.
Tụ điểm tập trung đông người có biểu hiện nghi vấn tham gia đánh bạc và cá cược bóng đá.
Tăng cường công tác xử lý các hoạt động quảng cáo liên quan đến cá cược bóng đá.
Cho vay tiền phục vụ cá cược, kể cả trên không gian mạng.
Nắm các vụ đòi nợ trên các nền tảng không gian mạng cũng như trong đời sống nhân dân.
Trong thời điểm này, công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn được xem là nhiệm.
Thường xuyên then chốt. Trong đó các tổ 363 cấp công an thành phố và công an các quận huyện.
Nêu cao tinh thần đấu tranh với tội phạm đường phố, tiến hành kiểm tra hành chính với nhiều trường hợp.
Tham gia giao thông có dấu hiệu nghi vấn, đặc biệt là vào thời điểm sau mỗi trận đấu.
Để chủ động nắm tình hình, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Đua xe trái phép, đảm bảo các hoạt động giao thông vận tải đi lại của người dân. Quán triệt các lực lượng tham gia cái tổ 363 thì tập trung đấu tranh vào những cái loại tội phạm mà lợi dụng các cái quốc cúp này để là hoạt động phạm tội. Từng cái đơn vị, từng cái lĩnh vực mà xác định được cái đối tượng hoạt động trên cái tuyến giao thông thì nó là một cái phối hợp tổng lực để cho tổ 363 hoạt động có hiệu quả nhằm đang.
Lãnh đạo Công an tp hcm đề nghị đơn vị.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến rộng rãi đến người dân nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa.
Tích cực tham gia tố giác tội phạm, phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc.
Để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở trong thời điểm cuối năm.